Thưa quý vị, bản tin dịch COVID-19 tối ngày hôm nay của Bộ Y tế cho biết Việt Nam có thêm 609 ca mắc.
Thành phố Hồ Chí Minh vẫn nhiều nhất với 341 ca. Tổng số ca mắc COVID-19 trong ngày là 2.
Cụ thể, 16 ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh, 2.367 ca ghi nhận trong nước.
Tại thành phố Hồ Chí Minh nhiều nhất với 1.764 ca.
Tính đến 19 giờ ngày hôm nay, Việt Nam có tổng cộng 30.259 ca ghi nhận trong nước và 1.940 ca nhập cảnh.
Số lượng ca mắc mới ghi nhận trong nước ước tính từ ngày 27 tháng 4 cho tới nay là 28.689 ca.
Trong đó có 6.557 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Thời gian qua, số người từ thành phố Hồ Chí Minh về các địa phương có tỷ lệ dương tính với SARS-CoV-2 tăng cao.
Nhằm đảm bảo an toàn.
Hạn chế tối đa nguy cơ lây nhiễm COVID-19 ra cộng đồng đối với những người từ thành phố Hồ Chí Minh về các địa phương.
Bộ Y tế đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố điều chỉnh thời gian cách ly y tế tại nhà.
Và xét nghiệm đối với người từ thành phố Hồ Chí Minh về địa phương.
Cụ thể, điều chỉnh tăng thời gian cách ly y tế tại nhà đối với tất cả những người từ thành phố Hồ Chí Minh.
Trừ các trường hợp từ các tỉnh thành phố khác đi qua thành phố Hồ Chí Minh nhưng không dừng đỗ.
Từ 7 ngày lên 14 ngày kể từ ngày về địa phương, tiếp tục tự theo dõi sức khỏe trong thời gian 14 ngày tiếp theo.
Đồng thời phải thực hiện xét nghiệm 3 lần vào ngày đầu và ngày thứ bảy, ngày thứ 13 trong thời gian cách ly y tế tại nhà.
Đối với các trường hợp đi lại trong phạm vi tp hcm do nhu cầu thật sự cần thiết.
Quy định tại chỉ thị 16 của Thủ tướng và công văn 2279 của Ubnd thành phố không thực hiện kiểm tra giấy xét nghiệm SARS-CoV-2.
Thành phố Hà Nội quyết định từ 0 giờ ngày 13 tháng 7 năm 2021 dừng tất cả các hoạt động kinh doanh dịch vụ không thiết yếu phục vụ công tác phòng chống dịch COVID-19.
Theo đó, nhà hàng, cơ sở dịch vụ ăn uống tại chỗ chỉ cho phép bán hàng mang về, các cửa hàng cắt tóc, gội đầu.
Thực hiện dừng triệt để hoạt động vui chơi, tập thể dục, tụ tập đông người tại công viên, vườn hoa và các địa điểm công cộng.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu kiên quyết xử lý.
Nghiêm các trường hợp vi phạm tụ tập quá 10 người ngoài trụ sở cơ quan, bệnh viện, trường học, tập thể dục nơi công cộng, hàng rong, trà đá vỉa hè.
Các cơ sở kinh doanh dịch vụ không thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch.
Tăng mức phạt cao nhất, yêu cầu đóng cửa và xem xét việc thu hồi giấy phép kinh doanh đối với những cơ sở kinh doanh dịch vụ vi phạm nhiều lần. Thưa quý vị và các bạn.
Sau gần một tuần chạy vào rừng sâu để trốn.
Đến chiều ngày hôm nay, các lực lượng công an huyện Quảng Ninh, công an xã và chính quyền xã Vĩnh Ninh, huyện Quảng Ninh của tỉnh Quảng Bình đã bắt được đối tượng Lê Văn Chiễn để điều tra về hành vi giết người.
Trước đó vào ngày 6 tháng 7 năm 2021, trên địa bàn xã Vĩnh Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình xảy ra vụ giết người nghiêm trọng.
Nạn nhân là bà Hà Thị Thiểu bị giết trong vườn nhà với một số vết thương trên người.
Đấu tranh bước đầu, đối tượng Lê Văn Chiến đã thừa nhận hành vi phạm tội và khai nhận.

Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Ninh phối hợp với Phòng Kỹ thuật Nghiệp vụ và Công an huyện Thuận Thành vừa phá chuyên án, ra quyết định tạm giữ hình sự 8 đối tượng về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng Internet.
Cầm đầu ổ nhóm này là Tạ Quang Hào và Nguyễn Văn Giang cùng ở xã Gia Đông, huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
Lợi dụng giải bóng đá đang diễn ra, Hào đã mua tài khoản tổng cá độ bóng đá để tổ chức cá độ bóng đá.
Từ ba trang bóng này, Hào tiếp tục chia thành nhiều tài khoản khác để bán cho các đối tượng cá độ.
Trong khoảng thời gian từ 12 tháng 6 đến ngày 10 tháng 7, các đối tượng đã tham gia cá độ bóng đá với số tiền giao dịch trên 60 tỷ đồng.
Cơ quan công an đã thu giữ vật chứng vụ án gồm một xe ô tô, 6 điện thoại di động và 20 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Bản tin dịch COVID-19 của Bộ Y tế vào trưa ngày 12 tháng 7 cho biết có thêm 1.112 ca mắc COVID-19 tại 16 tỉnh, thành phố.
Trong đó 7 ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại Tây Ninh 5, Hải Phòng 1, Hòa Bình 1.
Ca ghi nhận trong nước, trong đó tại thành phố Hồ Chí Minh là 879, Đồng Nai 82, Tiền Giang 49, Đồng Tháp 38, Hà Nội 26, Phú Yên 9, Bắc Giang 7, Hưng Yên 7, Tây Ninh 3, Bạc Liêu 2.
Bình Phước, Sóc Trăng, Vĩnh Phúc.
Đều là một, trong đó có 998 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Và theo thông tin mới nhất vào chiều nay, Hà Nội tiếp tục ghi nhận thêm 3 ca COVID-19 mới, trong đó có 2 ca thuộc chùm ca bệnh công ty SEI Bắc Thăng Long và 1 ca liên quan tới thành phố Hồ Chí Minh.
Như vậy là tính từ ngày 5 tháng 7 cho đến chiều ngày hôm nay, Hà Nội đã ghi nhận 64 ca COVID-19.
Trước đó, tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 thông báo 4 ca tử vong do COVID-19 ở.
Đồng Tháp, Long An. Như vậy đợt dịch thứ tư này đã có 88 bệnh nhân COVID-19 tử vong.
Thời gian vừa qua, số người từ thành phố Hồ Chí Minh về các địa phương có tỷ lệ dương tính với SARS-CoV-2 tăng cao nhằm bảo đảm an toàn và hạn chế tối đa nguy cơ lây nhiễm COVID-19 ra cộng đồng đối với những người từ thành phố Hồ Chí Minh về địa phương.
Bộ Y tế đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc điều chỉnh thời gian cách ly y tế tại nhà và xét nghiệm đối với người từ thành phố Hồ Chí Minh về địa phương.
Cụ thể, điều chỉnh tăng thời gian cách ly y tế tại nhà đối với tất cả những người từ thành phố Hồ Chí Minh, trừ các trường hợp từ các tỉnh thành phố khác đi qua thành phố Hồ Chí Minh nhưng không dừng đỗ.
Từ ngày 7 đến ngày 14, từ 7 ngày lên 14 ngày kể từ ngày về địa phương, tiếp tục tự theo dõi sức khỏe trong thời gian là 14 ngày tiếp theo, đồng thời phải thực hiện xét nghiệm 3 lần vào ngày đầu, ngày thứ 7 và ngày thứ 13 trong thời gian cách ly y tế tại nhà.
Những người tham gia các đoàn kiểm tra giám sát đến làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh theo quyết định của cơ quan có thẩm quyền không phải thực hiện cách ly y tế nhưng phải tự theo dõi sức khỏe trong vòng 14 ngày kể từ ngày trở về địa phương lưu trú.
Trong thời gian tự theo dõi sức khỏe, hạn chế tiếp xúc với những người xung quanh, không tham gia các hoạt động tập trung đông người. Nếu có dấu hiệu như là sốt, ho, đau họng, khó thở hoặc là có biểu hiện mất vị giác, phải báo ngay cho cơ sở y tế nơi gần nhất để được hướng dẫn xử lý kịp thời và đúng quy định.
Tiêm chủng vaccine COVID-19, chiến dịch tiêm chủng lớn nhất trong lịch sử đã được chính thức phát động kể từ ngày 10 tháng 7 và kéo dài từ tháng 7 năm 21 cho đến tháng 4 năm 22 để tạo điều kiện cho những người có nhu cầu tiêm vaccine COVID-19 đăng ký online. Bộ Thông tin và Truyền thông cũng vừa ra mắt ứng dụng sổ sức khỏe điện tử.
Theo đó, người dân từ 18 tuổi trở lên có thể đăng ký tiêm phòng vaccine COVID-19 cho cá nhân qua cổng thông tin tiêm chủng COVID-19.
Hai cách để đăng ký tiêm chủng vaccine COVID-19 online.
Cách thứ nhất là truy cập cổng thông tin tiêm chủng COVID-19 ở đường dẫn tiêmchungcovid19.gov.vn để đăng ký trực tiếp trên website.
Cách thứ hai là đăng ký tiêm COVID-19 bằng cách truy tập đường dẫn hssk.kcb.vn để tải ứng dụng sổ sức khỏe điện tử cho điện thoại dùng hệ điều hành Android và iOS.
Để đăng ký tiêm, người dân phải cung cấp thông tin cá nhân, kê khai trên bảng đăng ký.
Các thông tin được chuyển đến các điểm tiêm chủng mà người dân đã đăng ký.
Các điểm tiêm sẽ sàng lọc đánh giá chính xác của thông tin lên danh sách.
Khi có vaccine thì sẽ báo cho người dân hẹn thời gian đến khám sàng lọc và thông báo lịch tiêm cụ thể.
Vào khoảng 16 giờ ngày hôm qua, tổ công tác bảo đảm an ninh trật tự công an tỉnh Cà Mau tại chốt kiểm dịch COVID-19 trên tuyến đường Quan Lộ Phụng Hiệp.
Đoạn qua khu vực ấp 6 xã Tân Thành, thành phố Cà Mau.
Phát hiện một trường hợp người dân đi đường vòng nhằm trốn kiểm tra y tế.
Qua làm việc, người đàn ông khai tên Lâm Văn Ca, chú thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu.
Ông này cho biết vì muốn vào địa bàn thành phố Cà Mau để đi làm thuê.
Nhưng không có phiếu xét nghiệm covid mười chín nên đến chốt kiểm tra đã đi đường vòng để trốn khai báo y tế.
Sau đó nhờ người thân đến đón vào địa bàn thành phố Cà Mau.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã lấy mẫu xét nghiệm và xử lý theo quy định.
Trước đó cũng tại chốt kiểm dịch trên, lực lượng làm nhiệm vụ cũng đã phát hiện.
Một trường hợp trốn vào thùng chở trái cây trên xe tải để tránh khai báo y tế.
Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự.
Liên tiếp 4 ổ nhóm tổ chức đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá quy mô lên tới hàng chục tỷ đồng.
Vừa bị Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa triệt phá và bắt giữ nhiều đối tượng.
Có liên quan.
Cụ thể vào ngày 1 tháng 7, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa triệt xóa ổ nhóm cá độ bóng đá.
Do Lê Trung Đông, chú huyện Hoàng Hóa cầm đầu, bắt giữ 5 đối tượng trong đường dây.
Chỉ tính từ đầu tháng 6 năm 2021 đến khi bị bắt, đường dây đánh bạc tổ chức đánh bạc này.
Đã hoạt động giao dịch số tiền khoảng 30 tỷ đồng.
Ngày 5 tháng 7, đường dây do đối tượng Nguyễn Ngọc Nhân, chú xã Trường Trung, huyện Nông Cống cầm đầu.
Bị triệt phá, 9 đối tượng trong ổ nhóm bị bắt giam.
Tính từ ngày 26 tháng 6, Nhân đã mua tài khoản tổ chức cho các đối tượng cá độ bóng đá.
Với tổng số tiền giao dịch hơn 10 tỷ đồng.
Tiếp đó ổ nhóm do Đào Trọng Cường, chú thành phố Thanh Hóa cầm đầu bị triệt xóa.
Từ khi khai mạc Euro 2020 đến khi bị bắt giữ, Cường đã tổ chức cho các con bạc trên địa bàn.
Thành phố Thanh Hóa cá độ bóng đá với tổng số tiền giao dịch hơn 10 tỷ đồng.
Công an thành phố Thanh Hóa cũng đã triệt phá đường dây cá độ bóng đá qua mạng.
Do Nguyễn Thành Quân, chú thành phố Thanh Hóa cầm đầu, bắt giữ đối tượng Quân.
Cùng 8 nghi phạm khác và thu giữ 60 triệu đồng.
Theo điều tra, đến khi bị bắt, nhóm người liên quan đã giao dịch tổng số tiền gần 20 tỷ đồng.
Vụ việc đang được các cơ quan chức năng tiếp tục điều tra mở rộng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Đang tiếp tục lấy lời khai để củng cố hồ sơ khởi tố vụ án tổ chức đánh bạc.
Và đánh bạc ăn tiền xảy ra tại khu phố Thông Chữ, phường Vĩnh Hiệp, thành phố Giá Rai, thành phố Rạch Giá.
Trước đó vào chiều ngày 11 tháng 7, hàng chục con bạc đang tham gia đá gà ăn tiền.
Tại khu đất chống thuộc phường Vĩnh Hiệp thì bị lực lượng cảnh sát hình sự.
Công an thành phố Rạch Giá tiến hành bắt quả tang.
Thấy có công an, nhiều con bạc đã nhảy xuống sông tẩu thoát.
Tuy nhiên có 32 con bạc bị bắt giữ.
Công an đã tạm giữ hai con gà trống, 47 chiếc xe máy, trên 200 triệu đồng.
Và một tăng vật khác phục vụ cho việc đánh bạc.
Tụ điểm đánh bạc này do Nguyễn Văn Út chú phường Vĩnh Hiệp, Rạch Giá.
Đứng ra tổ chức thu tiền sâu và đã diễn ra được vài tháng nay.
Với thủ tục là nhanh gọn, nhiều cá nhân tổ chức thường tìm đến các tín dụng đen.
Vì dễ tiếp cận vốn mà không cần phải chứng minh tài sản.
Tuy nhiên, cũng từ những dịch vụ kinh doanh tài chính này.
Mà nhiều người đã phải chịu cảnh tiền mất tật mang.
Mới đây, Công an thành phố Vinh của tỉnh Nghệ An đã đánh sập một đường dây.
Cho vay lãi nặng, núp bóng doanh nghiệp với số tiền cho vay lên tới hơn 500 tỷ đồng.
Người phụ nữ này đến cơ quan công an thành phố Vinh để trình báo việc.
Bị các đối tượng liên tục đe dọa, gây sức ép và tìm cách chiếm đoạt ngôi nhà mình đang ở.
Tháng 3 năm 2021, do cần tiền làm ăn, chị đã vay hơn 3 tỷ đồng của người cho vay.
Với mức lãi suất là 8 đồng một triệu một ngày.
Tuy nhiên đến nay, số tiền mà chị phải thanh toán cho chủ nợ đã lên đến gần 8 tỷ đồng.
Do không có khả năng thanh toán lại thường xuyên bị đe dọa.
Chị đã đến cơ quan công an để trình báo.
Ngày 19 tháng 3 là vay 200 triệu, cho đến ngày 9 tháng 5 là tổng số tiền tôi nhờ anh Học vay là 3 tỷ 400 triệu đồng.
ngày mười sáu tháng năm là tôi đã chuyển cho anh học một tỷ tôi chưa có tiền để trả số còn lại
Tôi chưa có tiền để trả số còn lại thì ông Hùng đó mới.
Ép tôi là nếu không có tiền thì là ông Hùng lấy ngang cái nhà của tôi.
Xác lập chuyên án đấu tranh, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vinh xác định.
Nhóm đối tượng có biểu hiện nghi vấn hoạt động phạm tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Tín dụng đen là một trong những loài tội phạm gốc, từ đó là phát sinh rất là nhiều cái loài tội phạm khác.
Trong thời gian gần đấy, loài tội phạm tín dụng đen nó thay đổi các phương thức.
Thủ đoạn hoạt động cũng gây nhiều khó khăn cho.
Ngày 12 tháng 7, lực lượng chức năng đã đồng loạt tiến hành khám xét 35 công ty tài chính dịch vụ cầm đồ.
Của bốn nhóm nói trên ở nhiều tỉnh thành gồm Nghệ An, Hà Tĩnh, Con Tum, Quảng Bình, Nha Trang.
Bắt giữ 44 đối tượng dưới hình thức cho cá nhân doanh nghiệp vay với lãi suất từ 3.000 đồng.
Đến 8 đồng một triệu một ngày và yêu cầu người vay viết giấy bán tài sản thế chấp.
Hoặc cho người vay cầm cố tài sản như là xe máy, ô tô.
Bìa đất với lãi suất từ 2 đến 4 đồng một triệu một ngày.
Đã có hàng chục nghìn người trên khắp cả nước thực hiện việc vay tiền của các cơ sở trên.
Số tiền lên đến hơn 500 tỷ đồng.
Trong trường hợp người vay không trả lãi theo đúng yêu cầu hoặc thanh toán không đúng hẹn.
Nhóm các đối tượng này sẽ liên tục dùng các thủ đoạn đe dọa, uy hiếp.
Vụ việc đang được lực lượng công an tp Vinh tiếp tục điều tra mở rộng.
Thông tin điều chỉnh từ Liên Bộ Công Thương.
Chính, giá xăng E5 RON 92 tăng 850 đồng một lít.
Trong khi xăng RON 95 tăng 867 đồng một lít so với giá hiện hành bắt đầu từ chiều ngày hôm nay.
Giá xăng E5 RON 92 từ 15 h ngày 12 tháng 7 cao nhất là 20.610 đồng một lít, tăng 850 đồng.
Ron 95 là 21.780 đồng một lít, tăng 870 đồng.
Giá các mặt hàng dầu đều tăng.
Dầu hỏa là 15.500 đồng một lít, tăng 450 đồng.
Dầu diesel là 16.530 đồng một lít.
Tăng 420 đồng.
Dầu ma rút 15.670 đồng một cân, tăng 230 đồng.
Như vậy đây là lần tăng giá thứ ba từ cuối tháng 5 đến nay.
Giá xăng bán lẻ trong nước đã vượt 20.000 đồng một lít.
Tổng cộng mỗi lít xăng E5 RON 92 đã tăng thêm là 2.190 đồng.
Còn xăng RON 95 đắt thêm 2.250 đồng so với cuối tháng 5.
Thưa quý vị, sáng nay, đoàn công tác do Phó Thủ tướng Chính phủ Trương Hòa Bình dẫn đầu.
Đã có buổi làm việc tại Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai về công tác.
Phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Tính đến sáng ngày 12 tháng 7, tỉnh Đồng Nai có 399 ca nhiễm covid mười chín.
Trong đó làn sóng Covid-19 lần thứ tư này, toàn tỉnh xuất hiện 367 ca.
Với 136 ca cộng đồng và 231 ca trong khu cách ly, khu phong tỏa.
Hiện nay, dịch bệnh đã lây nhiễm thứ phát với nhiều ổ dịch trên địa bàn tỉnh.
Với nguồn lây nhiễm có xu hướng chuyển dịch từ những người về từ các ổ dịch.
Tp hcm, Bình Dương.
Còn ở trong tỉnh vốn là các F1, F2, F3 nay thành F.
Đặc biệt xuất hiện các ổ dịch lớn tại các chợ dân sinh trên địa bàn tỉnh.
Tình hình diễn biến phức tạp và khó kiểm soát.

của giai điểm trong việc của công ty
Là cùng một công ty có vào cùng mà họ lại ở đan xen với các công
sau đó thì chúng ta sẽ có những đợt kiểm tra
Tỉnh Đồng Nai bắt đầu thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 kể từ giờ ngày 9 tháng 7 vừa qua.
Cùng thời điểm với thành phố Hồ Chí Minh, hiện tại đã có 23 chốt kiểm soát tại các cửa ngõ ra vào tỉnh.
Để kiểm soát người và phương tiện ra vào, đảm bảo công tác chống dịch trong vận chuyển hàng hóa.
Đồng thời đã triển khai các kịch bản về cơ sở sử dụng điều trị với 600 giường.
Bệnh viện giã chiến tại Đại học Mở Tp hcm cơ sở 2 Long Bình Tân với công suất 1.150 giường.
50 giường hồi sức tích cực cho bệnh nhân nặng.

Đề xuất của tỉnh về trang thiết bị đối với ICU và.
và giờ tôi và bình chủ tướng viên bác sư bình chủ tướng sẽ giúp cho bệnh viện tập hợp
Nguồn dự trữ của Bộ Y tế sẽ có cái cung cấp phù hợp. Đồng thời chúng tôi đề nghị chỗ Viện Pasteur Hồ Chí Minh sẽ giúp cho tỉnh tập huấn, đào tạo, xét nghiệm cũng như đánh giá, công nhận chất lượng xét nghiệm của tỉnh.
Làm thế nào có một kịch bản, có một kế hoạch sớm rõ ràng.
Các đối tượng ưu tiên từ trên xuống dưới phê duyệt đầy đủ.
Cũng như các cái tập huấn cho các cái điểm.
Tiêm chủng để khi vaccine về của bên trên đưa về.
Thì lập tức chúng ta có kẹt ngay để tiêm.
Cái câu chuyện lúc đấy chúng ta còn trở ra các cái kế hoạch khác.
Những ngày vừa qua, mặc dù lực lượng chức năng đang căng mình kiểm soát tốt.
Các chốt kiểm dịch ra vào tỉnh Đồng Nai theo chỉ thị mười sáu.
Nhưng trên thực tế, việc thực hiện vẫn chưa thực sự nghiêm túc.
Trên đường phố vẫn diễn ra các hoạt động giao thương như bình thường.
Điều này ảnh hưởng nghiêm trọng đến công tác chống dịch.
điều này chúng tôi có
Giao lộ các cái tuyến quốc.
các công trí đã thực hiện ở mấy chục cái định chốt trên cấp tỉnh

Soát được cái nguồn lây từ bên ngoài.
Kiểm soát cho được.

đối tượng có thể dịch vụ phương biện nhất là một vụ

Cho rằng ý kiến của anh Hùng thì tôi đề nghị ngành giao thông, ở đây có anh Hưng, ngành giao thông, các đồng chí phối hợp với công an. Đó thì.
Xe mình ở đây mình phân ra các loại xe.
Mới đến Đồng Nai và xe đi qua Đồng Nai.
Chứ không có ghé Đồng Nai.
Đó là nhưng mà nhiều khi là nó rình rình nó ghé nó ăn cơm.
Thì nó lại lây ra cái quán cơm.
Nhiều chỗ rồi.
Cho nên là tôi đề nghị ngành công an.
Lại giao thông.
Các đồng chí là tiếp thu ý kiến của chỗ.
Môn để chúng ta quản lý cho nó chặt.
Các đồng chí chỉ đạo các tổ chức thành viên.
Bao gồm các chi hội.
Để quản lý chặt chẽ nhân hộ khẩu.
Đó, rồi đi từng ngõ gõ từng nhà.
Sau buổi kiểm tra thực tế công tác chống dịch.
Trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình đánh giá.
Tỉnh Đồng Nai đã có nỗ lực đáng kể.
Trong công tác chống dịch.
Tuy nhiên, không được chủ quan.
Và cần tiếp tục phát huy vai trò của hệ thống chính trị.
Phối hợp chặt chẽ với các lực lượng.
Áp dụng công nghệ để truy vết, tổ chức giao thông.
Để kiểm soát dịch từ trong nội thành.
Cũng như nguồn lây từ bên ngoài vào.
Lực lượng, cả lực lượng y tế.
Cả lực lượng quân đội, công an.
Rồi các lực lượng khác có tham gia vào chống dịch.
Chúng ta cũng phải có kế hoạch là bảo toàn lực lượng.
Chia thay đội, phân ca, phân kíp, vân vân.
Bố trí lực lượng cho nó phù hợp.
Cho nó khoa học để mà có đủ sức chiến đấu lâu dài.
Và cái sự chỉ huy phải tập trung.
Đây là nó bốn tại chỗ.
Thì trong đó là có chỉ huy tại chỗ.
Lực lượng tại chỗ, hậu cần tại chỗ, vân vân.
Bên cạnh đó, Phó Thủ tướng cũng yêu cầu tỉnh Đồng Nai.
Phải chú trọng quan tâm đến người nghèo yếu thế.
Người chịu ảnh hưởng nặng nề của chỉ thị 16.
Không để người dân thiếu lương thực.
Thực phẩm, nhu yếu phẩm.
Việc chăm lo cho đời sống người dân.
Phải được đặt lên hàng đầu.
Ngành y tế phải tham mưu kịp thời.
Công tác lấy mẫu.
Cần xét nghiệm nhanh và có kết quả sớm.
Nhưng không để lãng phí.
Không quá tải cho lực lượng y tế.
Cũng trong ngày hôm nay, ngày 12 tháng 7,
hai trăm năm mươi học viên trường đại học an ninh nhân dân
Đã có mặt đông đủ tại lễ xuất quân.
Tham gia bảo vệ an ninh trật tự.
Và phòng chống dịch covid mười chín.
Trên địa bàn hai tỉnh Bình Dương và Long An.
Thực hiện chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an.
Trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Trường Đại học An ninh Nhân dân.
Đã chủ động xây dựng phương án bố trí 300 học viên thường trực.
Sẵn sàng huy động hỗ trợ công an các đơn vị địa phương.
Đảm bảo an ninh trực tự.
Phòng chống dịch Covid 19 khi có yêu cầu.
Trong những đợt cao điểm phòng chống dịch bệnh.
Tại công an các đơn vị khu vực phía Nam.
Nhà trường đã tổ chức 4 đợt với 750 học viên.
Tăng cường cho Công an tp hcm.
Công an tỉnh Bình Dương và Công an Long An.
Hỗ trợ thực hiện công tác đảm bảo an ninh trật tự.
và phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Đây thực chất cũng là một hình thức.
Để nhà trường tiếp tục quá trình đào tạo.
Bồi dưỡng rèn luyện cho các học viên.
Nhà trường, đặc biệt là các em học viên.
Khóa liên thông xuất quân ngày hôm nay.
Tăng cường cho công an tỉnh Bình Dương.
Và chiều hôm nay tiếp tục tăng cường cho công an tỉnh Long An.
Cũng như các lực lượng dự bị chiến đấu.
Đang sẵn sàng học tập rèn luyện tại trường.
Sẽ luôn luôn sẵn sàng nhận và hoàn thành.
Xuất sắc nhiệm vụ được giao.

Công an nhân dân.
Trong ngày xuất quân lên đường làm nhiệm vụ.
Với nhiệt huyết của tuổi trẻ.
Và tinh thần của người chiến sĩ công an nhân dân.
Không ngại khó ngại khổ.
Những chiến sĩ công an nhân dân tương lai.
Với hành trang và quân phục chỉnh tề.
Đồng lòng quyết tâm hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Em cũng như là toàn thể 150 học viên.
Đại diện cho trường Đại học An ninh Nhân dân.
Tăng cường đi chống dịch tại tỉnh Bình Dương.
Sẽ luôn cố gắng hết sức.
Nhận trách nhiệm rõ ràng.
Để nhiệm vụ chống dịch hoàn thành.
Để đẩy lùi dịch bệnh Covid-19.
Luôn sẵn sàng nhận nhiệm vụ bất cứ lúc nào.
Thì bản thân quyết tâm sẵn sàng đi bất cứ đâu.
Làm bất cứ gì.
Chỉ cần đóng góp một phần công sức của mình.
Và công tác chống dịch của cả nước.
Công tác tại địa phương thì chúng em đã có thể.
Tích góp được kinh nghiệm.
Trong công tác chiến đấu tại địa phương.
Để áp dụng cho bản thân mình sau này.
Thời gian qua, tình hình dịch bệnh.
Tại một số tỉnh thành phía Nam diễn biến phức tạp.
Đặc biệt là các địa phương giáp ranh thành phố Hồ Chí Minh.
Công tác truy vết, khoanh vùng dập dịch.
Được đặt ra yêu cầu ngày càng cao.
Do đó, việc tăng cường lực lượng hỗ trợ.
Cho công an các địa phương là thật sự cần thiết.
Đây là một cái việc làm thể hiện.
Truyền thống đoàn kết.
Gắn bó giữa nhà trường.
Với công an các đơn vị địa phương.
Trong việc thực hiện cái nhiệm vụ chính trị.
Được giao ở tại cơ sở.
Phát huy tối đa cái.
Sức mạnh chiến đấu.
Của toàn lực lượng công an.
Trong công tác phòng chống dịch.
Trong thời gian tới.
Những học viên Công an Nhân dân luôn có mặt.
Ở những nơi tuyến đầu chống dịch.
Sẵn sàng hoàn thành nhiệm vụ được giao.
Đảm bảo sự bình yên cho nhân dân.
và phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Không chỉ giúp cho những chiến sĩ công an nhân dân tương lai.
Được rèn luyện trong môi trường thực tiễn.
Vững vàng hơn về bản lĩnh, năng lực chuyên môn.
Mà còn lan tỏa hình ảnh đẹp.
Của người chiến sĩ công an nhân dân.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự.
Tại một số tỉnh thành phía Nam.
Sáng nay ngày 12 tháng 7.
Hàng ngàn phương tiện đã bị ùn ứ.
Trên đường Nguyễn Kiệm.
Thuộc phường 3 quận Gò Vấp, tp hcm.
Do là thứ hai đầu tuần.
Nên nhiều người dân vẫn phải tới.
Các cơ quan công sở, cơ sở làm việc.
Nên vẫn có khá đông phương tiện.
Chủ yếu là xe hai bánh.
Lưu thông vào đường Nguyễn Kiệm.
tuy nhiên các chốt kiểm dịch covid mười chín
Tại đây vẫn thực hiện nghiêm công tác.
Kiểm soát người dân đi lại. Do đó, với số lượng dồn.
Trong khi việc kiểm soát không thể đáp ứng kịp.
Đã dẫn đến ủng tắc.
Theo quy định tại chỉ thị 16.
Người dân chỉ được đi lại trong trường hợp khẩn cấp.
Trường hợp thực sự cần thiết hoặc phải đi làm.
Có giấy xác nhận yêu cầu đi lại của đơn vị mình.
Tại chốt này, nhiều trường hợp.
Buộc phải quay đầu xe.
Nhưng đây là đường một chiều.
Nên lực lượng chức năng cũng tốn thêm thời gian.
Để yêu cầu cũng như hướng dẫn các phương tiện quay đầu.
Vụ việc kéo dài gần 2 giờ đồng hồ mới ổn định trở lại.
Ủy ban nhân dân tp Hcm vừa có văn bản.
Gửi cho các sở ngành liên quan.
Về tăng cường các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Trong lĩnh vực giao thông.
Trong đó có nội dung không kiểm tra.
Giấy xét nghiệm covid mười chín đối với trường hợp.
Đi lại trong nội thành.
Thành phố Thủ Đức, các quận huyện, các sở ngành.
Đối với các trường hợp đi lại.
Trong phạm vi tp hcm do nhu cầu thật sự cần thiết.
Sẽ không thực hiện kiểm tra giấy xét nghiệm covid mười chín.
Ngoài ra, Ủy ban nhân dân thành phố.
Yêu cầu tăng cường tuyên truyền cho người dân.
Yêu cầu người dân ở nhà chỉ ra ngoài.
Khi thật sự cần thiết để tránh lây lan dịch bệnh.
Các đơn vị cần tổ chức tuần tra thường xuyên.
Trên địa bàn phát hiện và xử lý nghiêm các.
Trường hợp vi phạm an ninh trật tự.
Và quy định chống dịch.
Chủ động làm việc với cơ quan xí nghiệp.
Phối hợp với các địa phương giáp ranh.
Có người lao động qua lại làm việc.
Để tổ chức đưa xe đưa đón tập trung.
Hạn chế tối đa việc đi lại bằng xe cá nhân, đồng thời xem.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Xuất hiện trong một số doanh nghiệp có hàng chục ngàn công nhân. Trong 93 ca dương tính với SARS-CoV-2 mới ghi nhận, tập trung nhiều nhất ở các phường đã phong tỏa của thành phố Biên Hòa và ổ dịch trong khu nhà trọ tại xã Long Tân, huyện Nhân Trạch. Ngoài ra tiếp tục ghi nhận các ca dương tính lẻ trong một số doanh nghiệp có đông công nhân như công ty trách nhiệm.